Trong chương trình An ninh toàn cảnh hôm nay, cùng với những khó khăn thì dịch bệnh cũng cho thấy việc phát triển thiếu cân đối giữa các loại hình vận tải dẫn đến ùn ứ và thiếu hiệu quả trong quá trình vận chuyển đi lại. Xung quanh việc Hà Nội siết chặt hơn lý do ra đường.
Chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi trực tiếp với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An, nguyên đại biểu Quốc hội khóa 13.
Mới đây, lực lượng chức năng tỉnh Bắc Ninh đã triệt phá một đường dây làm giả phiếu kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Thế vận hội Olympic Tokyo 2020 đã chính thức khép lại với nhiều khoảnh khắc đáng nhớ.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh.
Thưa quý vị, từ tối và đêm ngày hôm qua thì Hà Nội và các tỉnh miền Bắc đã bắt đầu có mưa.
Mưa có thể xảy ra vào bất cứ lúc nào trong ngày và kèm theo đó sẽ là những cảnh báo về lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi.
Và một thông tin khác là nhận được sự quan tâm của rất nhiều người dân thủ đô.
Hà Nội đã ra văn bản điều chỉnh việc kiểm tra giấy đi đường cho thực chất và phù hợp hơn nhằm tránh ùn ứ và tập trung đông người.
Vâng, thông tin chi tiết sẽ được chúng tôi gửi tới.
Quý vị và các bạn trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay. Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Lợi dụng sự cả tin của người dân nghèo, 6 đối tượng ở Thanh Hóa đã làm hồ sơ cho hàng trăm người dân mua điện thoại trả góp.
Sau đó sử dụng hồ sơ này để làm thủ tục vay vốn, lừa đảo chiếm đoạt gần 5 tỷ đồng của hai công ty tài chính.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ 6 đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phan Đình Hải, chú huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh là lái xe tải và cần có giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 để đi qua các chốt kiểm dịch.
Do đó, Hải nghĩ cách làm giả phiếu kết quả xét nghiệm SARS cov hai.
Hải đã sử dụng phiếu xét nghiệm giả để qua các chốt kiểm soát dịch bệnh và bán cho nhiều người.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa bắt giữ 9 đối tượng trong đường dây trên về hành vi làm giả con dấu.
Tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lợi dụng xe có giấy ưu tiên luồng xanh, một tài xế trú tại Chương Mỹ, Hà Nội.
Chở bốn người không có giấy xét nghiệm covid mười chín qua chốt kiểm soát cầu Trung Hà để vào Hà Nội.
Sau đó, những người và phương tiện vi phạm được giao cho công an xã Thái Hòa Ba Vì.
Để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Sáng ngày 10 tháng 8, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 14 trường hợp mắc mới.
Một ca tại khu cách ly, 3 ca tại cộng đồng, ghi nhận tại 5 quận huyện.
Thạch Thất 7, Cầu Giấy 3, Đống Đa 2, Chương Mỹ 1, Hà Đông 1.
Phân bố theo chùm ca bệnh gồm ho sốt thứ phát 12 liên quan đến nhà thuốc Đức Tâm 95 Láng Hạ là 2 ca.
Hà Nội đã bỏ quy định yêu cầu người dân phải thêm lịch trực, lịch làm việc khi ra đường.
Chỉ cần có giấy đi đường và giấy tờ tùy thân.
Tuy nhiên, thành phố sẽ tiếp tục siết chặt quản lý, đảm bảo việc xác nhận.
Và sử dụng giấy đi đường đúng mục đích, đúng đối tượng.
Đây là biện pháp quyết định để ngăn chặn dịch bùng phát rộng.
Bảo vệ an toàn sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Thành phố mong người dân, các cơ quan chức năng hợp tác, chia sẻ.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành văn bản số 259.
Về việc siết chặt việc cấp và sử dụng giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, sau khi ban hành, một số nội dung tại văn bản này chưa được các cơ quan đơn vị thống nhất cách hiểu.
Dẫn tới còn lúng túng trong việc triển khai thực hiện và chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân cũng như doanh nghiệp.
Cũng như là yêu cầu trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa có văn bản về việc triển khai các chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Tại công văn số 2562.
Theo đó thì người đi đường cần xuất trình giấy tờ tùy thân như là chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân hay là hộ chiếu kèm theo giấy đi đường theo mẫu giấy đã được ban hành.
Của Ủy ban nhân dân thành phố. Cư dân mạng đã bày tỏ sự ủng hộ với quyết định này của chính quyền thành phố.
Và tiếp tục bày tỏ sự ủng hộ với các biện pháp phòng chống dịch từ chính quyền.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản số 2562 về siết chặt việc cấp và sử dụng giấy đi đường.
Trong thời gian giãn cách xã hội theo công điện số 18 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Ngay sau khi thông tin được công bố, đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ quan điểm ủng hộ.
Với chủ trương chống dịch này của chính quyền thành phố Hà Nội.
Siết chặt số người ra đường là hợp lý, cần hạn chế hơn nữa số người ra ngoài đường trong thời điểm này.
Tôi thấy số người đi ra ngoài đường có rất đông, nhiều người ra đường không vì lý do chính đáng.
Các cơ quan đơn vị cần bố trí vị trí việc làm hợp lý.
Hy vọng mọi người chấp hành các biện pháp chống dịch để đẩy lùi dịch bệnh.
Để phục vụ công tác kiểm tra, giám sát việc chấp hành quy định về giãn cách của các đơn vị trên địa bàn.
Và tiến hành hậu kiểm khi cần thiết.
Doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh có trách nhiệm tổng hợp danh sách người lao động của đơn vị.
Cần lưu thông trên đường, kèm theo phương án sản xuất kinh doanh đảm bảo các yêu cầu và quy định về phòng chống dịch.
Và gửi đến Ủy ban nhân dân cấp phường xã để được xác nhận.
Người đi đường không cần xuất trình các giấy tờ này.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng việc siết chặt việc cấp sử dụng giấy đi đường là cần thiết.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng việc áp dụng cần linh hoạt để cho người dân có thời gian chuẩn bị tuân thủ theo quy định mới.
Đông đảo cư dân mạng bày tỏ sự mong muốn các đơn vị, doanh nghiệp, các tổ chức phối hợp với chính quyền thành phố thật nghiêm.
Để phục vụ tốt công tác chống dịch được hiệu quả.
Việc kiểm tra giấy tờ cần linh hoạt hoặc có biện pháp giãn cách thích hợp.
Tránh tình trạng tập trung đông người tại các chốt kiểm soát dịch như hiện nay.
Tôi nghĩ nên tăng cường mức xử phạt.
Đồng thời giám sát các cơ quan đơn vị về số lượng người đi làm và kế hoạch công việc.
Tôi nghĩ ý thức chống dịch của bản thân mỗi người là quan trọng nhất.
Chống dịch cấp bách nên mọi người cố gắng chấp hành tốt là được.
Bên cạnh việc siết chặt cấp sử dụng giấy đi đường.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị các cơ quan, đoàn thể, đơn vị, tổ chức chính trị xã hội trung ương.
Trên địa bàn thành phố bố trí cán bộ, công chức, viên chức, người lao động sử dụng công nghệ thông tin làm việc tại nhà.
Chỉ những người được phép mới đến làm việc trực tiếp trong trường hợp thực sự cần thiết.
Như trực chiến đấu, trực cơ quan, xử lý tài liệu mật và các nhiệm vụ cấp thiết khác theo yêu cầu nhiệm vụ.
Việc kiểm soát số người ra đường trong bối cảnh số ca lây nhiễm trong cộng đồng vẫn tồn tại trên địa bàn thành phố là đặc biệt cần thiết.
Cư dân mạng ủng hộ quyết định của chính quyền thành phố Hà Nội.
Đồng thời kêu gọi mọi người cần nâng cao tinh thần chống dịch.
Tuyệt đối tuân thủ những quy định chống dịch của các cấp chính quyền.
Bên cạnh đó.
Yêu cầu nâng cao mức xử phạt những trường hợp vi phạm liên quan tới giấy đi đường.
Để phục vụ tốt hơn nữa công tác chống dịch hiện nay.
Quan điểm của bạn về việc siết chặt việc cấp và sử dụng giấy đi đường như thế nào?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngan.
Thưa quý vị, dịch bệnh Covid-19 bùng phát trên diện rộng.
Gây khó khăn tổn thất lớn cho nước ta về mọi mặt của đời sống.
Trong đó ảnh hưởng nghiêm trọng nhất có thể kể đến là hoạt động vận tải.
Khi mà đồng loạt các tỉnh thành áp dụng quy định khắt khe đối với hàng hóa và nhân lực di chuyển ra ngoài tỉnh.
Thì những yếu điểm của đường bộ đã bộc lộ rõ trong những tuần vừa qua.
Thế nhưng mà đi cùng với những khó khăn thì dịch bệnh cũng cho chúng ta cơ hội để nhìn lại cả quá trình.
Nhìn nhận lại những thiếu sót của chúng ta trong việc phát triển thiếu cân đối giữa các loại hình vận tải.
Dẫn đến sự lệ thuộc quá nhiều vào một hình thức.
Và khi mà hình thức đó gặp trục trặc thì không có phương án thay thế.
Đã dẫn đến chuỗi cung ứng hàng hóa vì thế cũng gặp không ít vấn đề.
Những hình ảnh không khó để bắt gặp tại các chốt kiểm dịch ra vào thủ đô Hà Nội trong những tuần qua.
Những lái xe, mắt xích quan trọng trong chuỗi cung ứng hàng hóa của cả nước.
Thế nhưng khi mà những mắt xích này vẫn đang ngồi đây.
Ngày này qua ngày khác để chờ đợi những loại giấy tờ hợp quy.
Thì cũng đồng nghĩa với việc hàng hóa.
Cũng nằm chờ.
Một bộ phận người dân cần đến những mặt hàng này cũng phải chờ.
Và một số doanh nghiệp cũng tạm nghỉ vì thiếu nguyên liệu sản xuất.
Hình như đa số cũng nhiều anh, nhiều.
Tầm mười mấy hai chục chiếc.
Chiều hôm qua mới tới ngày nay, tới giờ.
Bây giờ di chuyển vào Nam mà giờ nhà nước đã yêu cầu cái luồng xanh nên bây giờ chưa có nên chưa qua được.
Vất vả, vất vả, chờ chờ trực độ mệt lắm.
Tắc kinh khủng, có nếu đúng như là.
Tối hôm thứ bảy ấy, tuần trước vừa rồi ấy.
Tắc như vậy là 16 tiếng đồng hồ.
Mới từ cái đường rẽ lên đi Thái Nguyên ấy.
Cao tốc Thái Nguyên mà về đến chốt này.
Xe này là cũng xe ở trong thành phố Hà Nội.
Bây giờ không cho ra, không cho vào, bây giờ đuổi ra.
Việc không xin được giấy xanh vì xe đỗ ở đâu mà.
Họ lấy hàng về để cho công ty làm chứ không phải là xe xe không.
Hệ thống cấp thẻ luồng xanh gặp vấn đề.
Hàng loạt lái xe phương tiện không qua.
Lại được các tỉnh thành.
Mỗi mắt xích nhỏ bị ứ đọng, trục trặc cộng dồn lại.
Đã khiến từng có thời điểm đẩy chuỗi cung ứng hàng hóa trên cả nước.
Cận kề nguy cơ gãy đổ.
Và vào những lúc hiểm nghèo như vậy.
Chúng ta mới thực sự giật mình nhận ra rằng.
Con số hơn 70% thị phần vận tải hàng hóa.
đang thuộc về vận tải đường bộ.
Nó nguy hiểm như thế nào.
Vì hôm nay ta lệ thuộc.
Và đặc biệt là khi mà xảy ra cái tình trạng cấp bách này.
Thì ta bị lệ thuộc vào đường bộ.
Nhưng nếu đường bộ.
Mà lại bị ngăn cách.
Do vì từ tỉnh nọ đến tỉnh kia.
Từ khu vực này đến khu vực kia.
Mà phải kiểm soát chặt chẽ.
Đối với lái xe và những người đi trên xe.
Làm sao phải đảm bảo an toàn.
Cho những người nào phải xét nghiệm Covid.
Thì nhiều cái điều kiện là không thực hiện được.
Thì đúng là tê liệt đối với hàng hóa.
Thì có lẽ đây cũng là một cái tỷ trọng.

Và cái định hướng.
Cũng như cái mong muốn của các cơ quan quản lý nhà nước.
Thì là mong muốn là phải tăng cái thị phần về vận tải đường sông.
Rồi là vận tải đường sắt lên.
Và giảm bớt cái thị phần vận tải ô tô.
Và cái vấn đề này đấy thì cũng liên tục được đặt ra.
Trong rất là nhiều năm vừa qua.
Là cần phải có các cái biện pháp để làm sao.
Là giảm bớt cái thị phần vận tải đường bộ.
Tăng đường sắt, đường sông.
Và khi đường bộ gặp trục trặc.
Cùng với sự lúng túng của các địa phương.
Trong việc đồng bộ các quy định kiểm soát.
Thì chúng ta mới chợt nhớ ra rằng.
Chúng ta còn nhiều loại hình vận tải khác.
Nhiều lựa chọn khác chứ không chỉ riêng đường bộ.
Hơn 20 năm trở lại đây.
Thì những phương tiện vận tải đường sông và đường sắt.
Trở nên yếu thế trước cái vận tải hàng không và đường bộ.
Đây là những cái xu hướng tất yếu của những nước đang phát triển.
Khi mà các cái nguồn vốn quá lệ thuộc vào bên ngoài.
Tất cả các chủ đầu tư thì họ không mặn mà gì.
Với những cái dự án mà phát triển đường sông hay là đường sắt.
Bởi vì vừa tốn kém.
Vừa là đem lại những cái lợi ích là nó cũng không nhanh, ngắn hạn.
Và tất cả các quốc gia phát triển.
Thì bao giờ người ta cũng lấy cái vận tải đường thủy, đường sắt.
Làm những cái luồng vận tải xương sống.
Do vậy là trong những lúc dịch bệnh như này.
Chúng ta thấy rằng là.
Thí dụ như thành phố Hồ Chí Minh.
Chẳng hạn đường thủy là phát huy rất tốt.
Trong cái tạo luồng xanh.
Vận tải hàng hóa.
Cái đường sắt hay là đường đường thông đó.
Thì nó chỉ đi một mạch.
Và trên cái tuyến này nó độc đạo.
Nó không bị ngăn cách từng tỉnh.
Địa giới của các tỉnh.
Thì chúng tôi có đó.
Nó phục vụ rất là đắc lực cho cái việc mà giải tỏa hàng hóa.
Cho các vùng.
Để phục vụ cho những người dân bị trong cái vùng cách ly.
Chúng tôi cũng mong là Bộ Giao thông.
Phải chỉ đạo.
Các cục ngoài Tổng cục Đường bộ ra.
Thì cầu đường sông.
Của đường sắt.
Cũng phải vào cuộc. Hai cái loại phương tiện vận tải này.
Nhanh chóng tiếp cận hàng hóa.
Nhanh chóng để mà chiếm lĩnh được.
Thị trường nhất định trong giai đoạn này để giải quyết. Thì.
Lúc đó thì mới bớt chia sẻ gánh nặng cho đường bộ.
Các chuyên gia nhận định.
Dịch bệnh là thách thức.
Nhưng cũng là cơ hội hiếm có.
Để chúng ta nhìn nhận về những thiếu sót.
Trong chiến lược phát triển giao thông của đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, theo ghi nhận trong hơn 2 tuần.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ.
nhưng cũng là cơ hội hiếm có

Thể đảm bảo kiểm soát một cách chặt chẽ mà không.
theo ghi nhận trong hơn hai tuần thực hiện giãn cách xã hội
theo chỉ thị số mười bảy của ủy ban nhân dân thành phố hà nội
Chỉ thị 17 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thì chúng ta đã đạt được những cái kết quả khá khả quan về công tác phòng chống dịch. Tuy nhiên thì vẫn còn cái tình trạng đó là việc cấp và sử dụng giấy đi đường không đúng mục đích.
Không đúng đối tượng.
Vì sao xảy ra những cái tình trạng này? Trước hết phải nói tức là qua cái 2 tuần giãn cách đợt đầu của thành phố Hà Nội thì tôi đánh giá rất là cao về kết quả. Tức là.
hà nội cũng liên tục có những văn bản chỉ đạo về việc xiết chặt hơn